Thông cáo báo chí về ngày làm việc thứ tư của hội nghị lần thứ bảy.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 ngày mười tháng 5 năm hai.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ.
Thảo luận về đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Thảo luận về đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Hết thông cáo.